Hẳn vẫn in đậm trong suy nghĩ của mỗi người dân, nhất là các địa phương ở khu vực miền Trung và miền Nam.
Trong khi đó, nguồn điện lại phân bố không đều.
Hầu hết các nhà máy điện lớn khi ấy lại ở miền Bắc.
Nhất là từ khi nhà máy thủy điện Hòa Bình hoàn thành và đưa vào vận hành.
Thì miền Bắc lại dư thừa sản lượng điện khá lớn.
Chính vì vậy, trên cơ sở xem xét các biện pháp giải quyết thiếu điện cho miền Trung, miền Nam và Tây Nguyên.
Chính phủ đã quyết định xây dựng công trình đường dây 500 kV Bắc Nam.
công trình đã được khởi công vào ngày năm tháng bốn năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
5 tháng 4.

Sau 2 năm tập trung tổng lực, đúng.

Phút ngày 27 tháng 5 năm.

Tầm nhìn chiến lược sáng suốt của chính phủ.
Đồng thời tạo ra tiền đề phát triển quan trọng cho ngành điện Việt Nam.
Một trong những người anh hùng của công trình thế kỷ này.
Chính là giáo sư tiến sĩ khoa học, viện sĩ, anh hùng lao động Trần Đình Long.
Giáo sư Trần Đình Long sinh ngày mùng 3 tháng 2 năm 1938 tại xã Cát Tiến, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Ông xuất thân trong một gia đình thuần nông có 7 anh chị em.
Cha mẹ ông vừa làm nông, vừa làm nghề đánh cá để nuôi các con khôn lớn.
Từ bé, cậu học trò Trần Đình Long đã thể hiện mình là người ham học.
Chặng đường từ nhà đến trường hơn 40 km cũng không khiến cậu học trò nhỏ chùn bước.
Năm 54, đang học sở lớp 8 thì Trần Đình Long được tập kết ra Bắc.
Ngày đó tất cả những người thành niên như ông khi bước lên tàu ra Bắc.
Đều thầm hứa sẽ quyết tâm học tập, rèn luyện, lao động giỏi.
Để một ngày không xa trở về giải phóng quê hương, giải phóng đất nước, gặp lại người thân.
Nhưng giáo sư Trần Đình Long không ngờ cuộc ra đi đó kéo dài đến tận hôm nay.
Mà bây giờ mỗi khi nghĩ lại, ông cảm thấy có điều gì đó cay cay ở khóe mi.
Về không dám nói với mẹ đâu.
Thế thì tôi biết là.
Bà mẹ là nếu mà biết thì không cho đi.
Thế rồi đi đi và cho đến lúc cái năm 59 mẹ chết thì.
Sau đến 2 năm mới được cái thư là mẹ chết. Cái cảm giác thì khi mà nghe tin là mẹ chết.
Năm 1956, Hà Nội mở ra các trường đại học, trong đó có trường Đại học Bách Khoa.
Ông đã thi đỗ và là một trong những sinh viên khóa 1 của trường.
Sau đó ông được phân công học ngành cơ điện.
Giáo sư Trần Đình Long nhớ lại buổi đầu nhập học.
Sinh viên miền Nam tập kết ra Bắc, tuổi chỉ 18 đôi mươi.
Sinh viên trong nội thành Hà Nội, có những người đã tốt nghiệp tú tài được mấy năm.
Nhưng chưa vào đại học.
Vì vậy trong lớp có những người hơn nhau đến 10 tuổi.
Lúc bấy giờ thì cũng không ai gọi là phân đi học cái ngành gì đó. Mà mọi.
lúc bây giờ thì cũng không ai gọi là phân điện thoại
Trần Đình Long được chọn đi học ở Liên Xô.
Tại trường Đại học Năng lượng Moscow.
Để về làm cán bộ giảng dạy cho trường.
Chuyến đi này đã để lại ấn tượng sâu đậm nhất trong lòng ông.
Vì đây là lần đầu tiên được ra nước ngoài học tập.

Ông tốt nghiệp đại học và trở về nước.
Giảng dạy tại khoa điện, vô tuyến điện.
Trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Ông bảo vệ thành công luận án phó tiến sĩ.
và năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám
Ông tiếp tục bảo vệ thành công luận án tiến sĩ khoa học.
Tại ngôi trường mà ông đã từng học ở Liên Xô.
Từ sau khi về nước vào.
Năm 1978 đến nay.
Ông tiếp tục giảng dạy và công tác.
Tại trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Đảm nhiệm nhiều chức vụ khác nhau.
Như chủ nhiệm bộ môn hệ thống điện.
Chủ nhiệm khoa điện điện tử.
Phó hiệu trưởng Trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Tổng công ty Điện lực Việt Nam.
Nay là Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Công trình đường dây 500 kV.
Cung cấp điện cho miền Trung và miền Nam.
Đã được giáo sư Trần Đình Long đề xuất từ rất sớm.
Đấy là vào những năm 70 của thế kỷ 20.
Trong thời gian khi ông nghiên cứu về công trình thủy điện Hòa Bình.
Ông đã đưa ra ý tưởng này.
Và chuẩn bị cho luận án tiến sĩ khoa học ở Liên Xô.
Nhưng chưa có điều kiện để thực hiện.
cho đến đầu năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Tình hình thiếu điện ở miền Trung và miền Nam.
Đã trở nên nghiêm trọng.
Gây ra những tác động xấu cho đời sống của nhân dân hai miền này.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Đã quyết định thực hiện dự án xây dựng đường dây 500 kV.
Để cấp điện cho miền Trung và miền Nam.
Ông được giao làm cố vấn kỹ thuật.
Cho Thủ tướng Võ Văn Kiệt.
Và Bộ Năng lượng, nay là Bộ Công nghiệp, thực hiện.
Dự án này. Cái hồi lúc bây giờ còn có một anh gọi là Phạm Quyết Chí.
Làm cái vụ trưởng vụ công nghiệp của văn phòng chính phủ. Thì anh gọi điện. Cách.